Nhân cho số người, nhân cho số.
Thời gian trong một năm nhân cái số.
Tiền của mỗi giờ thì chúng ta thấy.
Là mỗi năm phải hàng trăm tỷ.
Hàng nghìn tỷ mất đi. Đấy là con số.
Thực tế. Thứ ba nữa là vấn đề.
Gây ô nhiễm, rồi vấn đề nhiên liệu.
Bị tổn hao, rồi vấn đề gây bức xúc.
Cho người dân rồi gây.
Vấn đề là cản trở trong.
Vấn đề đi lại làm cho.
Xã hội bị tổn thất nhiều.
Tổn thất vô về năng suất lao động.
Tổn thất về vấn đề là sức khỏe.
Tổn thất về vấn đề tâm lý.
Và điều đó nó.
Ảnh hưởng rất lớn đến cái sự phát triển kinh tế của Hà Nội.
Phải công nhận.
Nhiều dự án đầu tư công được ví như cha chung.
Không ai khóc. Luôn mang tiếng xấu.
Là chết tiến độ, đội vốn gây lãng phí.
Cũng không thấy ai.
Phải chịu trách nhiệm. Và cứ thế.
Xã hội phải gánh chịu.
Cái dự án nhà nước.
Thì không thấy cơ chế phạt.
Không thấy cơ chế là.
Tiết kiệm được bao nhiêu?
Cho công quỹ.
Rồi không thấy cái cơ chế tức là khen thưởng.
Rồi là xử lý thế nào.
Tuyến Cát Linh Hà Đông bây giờ đến bây giờ.
10 năm vẫn chưa chạy mà không ai bị xử lý cả.
Không ai bị chịu trách nhiệm gì cả.
Cho nên là tại sao?
Những cái dự án công.
Hay bị chậm là như vậy.
Không có cơ chế động viên, không có cơ chế thưởng phạt.
Sử dụng ngân sách nhà nước.
Một cách tùy tiện.
Và nói chuyện là cán bộ sử dụng thì cũng không đúng đối tượng.
Không đúng năng lực.
Do đó thì hay gây ra chậm.
Hay gây ra lãng phí, hay gây ra là trì trệ, đổi giá.
Theo kế hoạch, 4 km ngầm đoạn từ Kim Mã đến ga Hà Nội.
Sẽ đưa vào vận hành khai thác cuối năm 2022.
So với việc dừng thi công như thế này.
Mốc thời gian khó mà thực hiện được.
Nếu vấn đề giải phóng mặt bằng.
Không được thực hiện triệt để.
Thì nguy cơ phải đền bù chi phí cho tư vấn, nhà thầu.
Do kéo dài thời gian hợp đồng sẽ luôn hiện hữu.
Thưa quý vị và các bạn.
Tội phạm trên không gian mạng tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Mặc dù là cơ quan chức năng liên tục đấu tranh triệt phá các đường dây.
Ổ nhóm tội phạm cờ bạc hoạt động trên không gian mạng.
Thế nhưng diễn biến loại tội phạm này vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Với nhiều chiêu trò biến tướng tinh vi.
Và sau các chuyên án mà lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công.
Điều dễ nhận thấy là các ông trùm hay là nhà điều hành tổ chức.
Những đường dây đánh bạc trực tuyến thường có số tài sản khủng.
Lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi đó thì các con bạc tham gia vào các đường dây này.
Hầu hết là rơi vào cảnh khuynh gia bại sản.
Chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ cùng với.
Điều tra viên thuộc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phân tích.
Nhận diện và làm rõ các chiêu trò, thủ đoạn của loại tội phạm này.
Diễn ra trong thời gian vừa qua.
Trước hết xin cảm ơn Trung tá Đặng Đình Hưng đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa đồng chí có thể đưa ra cái phân tích đánh giá.
Về diễn biến tình hình tội phạm cờ bạc trên không gian mạng trong thời gian vừa qua.
Thời gian gần đây thì là hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Gia tăng mạnh mẽ cả về số lượng và tính chất mức độ phạm tội.
Bằng những cái hoạt động rất tinh vi và chúng thường xuyên thay đổi.
Hoạt động các đối tượng câu kết với nhau.
Từ các đối tượng trong nước.
và các đối tượng trong nước
Và các đối tượng nước ngoài.
Xây dựng được các mạng lưới.
Tổ chức đánh bạc.
Rộng khắp các tỉnh thành phố trong cả nước.
Và đặc biệt trong thời gian vừa qua.
Thì là xuất hiện nhiều hình thức đánh bạc mới.
Thông qua các trang game đánh bạc trực tuyến.
Như sóc đĩa, tài xỉu, bóc cơ và bài lá.
Trong năm 2021 thì Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Triệt phá rất nhiều chuyên án về hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Điển hình là trong tháng 5 2021.
Thì Cục Cảnh sát Hình sự đã triệt phá chuyên án.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên trang game b29.win.
quá trình triệt phá chuyên án đã bắt giữ mười năm đối tượng
Thu giữ một số tiền lớn.
Trên 35 tỷ đồng.
Và nhiều xe ô tô hạng sang.
Và nhiều trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vâng, đồng chí có thể phân tích cái phương thức thủ đoạn.
Của các đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Những cái biến tướng của đường dây này là gì ạ?
Qua thực tiễn đấu tranh với các loại tội phạm.
Và tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
trên khu dân mạng trong thời gian vừa qua
Thì cho thấy là các đối tượng luôn tìm mọi cách.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Mặt khác thì lợi dụng.
Sự quản lý về.
Được cấp phép các trò chơi điện tử.
Thì một số đối tượng lợi dụng.
Sự cấp phép.
Để xin quý vị.
Các dịch vụ trò chơi điện tử trá hình.
Gọi là game không phép.
Để vi phạm pháp luật.
Sau khi mà đăng ký thành công.
Các tài khoản đánh bạc trên các game ấy.
Thì các người chơi có thể nạp tiền.
Vào các tài khoản đánh bạc.
Trên các hình thức mà các hình thức là.
Nạp vào bằng trực tiếp bằng tài khoản ngân hàng.
Và nạp qua tài khoản.
Phía điện thoại.
Và nạp qua ví Momo.
Và nhiều hình thức khác.
Là phần lớn.
Các trang mạng hoặc là máy chủ.
Của các trang game.
Đánh bạc trực tuyến.
Thì đều đặt ở nước ngoài.
Nên để cái việc mà triệt phá.
Cái đường dây đánh bạc.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Thưa đồng chí là qua các chuyên án.
Mà Cục Cảnh sát Hình sự.
Vừa đấu tranh triệt phá.
Với cái loại tội phạm.
Đánh bạc trên không gian mạng.
Thì có thể thấy là.
Số lượng người tham gia.
Với hàng triệu tài khoản.
Vậy thì chúng đã dùng những cái.
Chiêu trò gì?
Để có thể thu hút được số lượng lớn.
người tham gia như vậy
Thưa đồng chí.
Và để xây dựng một con game.
Thì các đối tượng gồm.
Sẽ tổ chức ra.
Nhiều bộ phận.
Nhất là các bộ phận về.
Của con game.
Thứ hai là bộ phận.
Về vận hành.
Và thứ ba là bộ phận.
Là chăm sóc khách hàng.
Và để con game.
Mà lôi kéo.
Nhiều khách hàng.
Thì là cái việc.
Chạy quảng cáo.
Là rất quan trọng.
Thì để lôi kéo.
Nhiều khách hàng.
Thì các đối tượng.
Dựa trên các.
Phương thức thủ đoạn sau.
Nhất là các đối tượng.
Các data khách hàng.
Để nhắn tin.
Tận các mã.
Cốt khuyến mại.
Và thông qua.
Các Zalo.
Thì thậm chí.
Gọi điện trực tiếp.
Cho từng đối tượng.
Những người chơi.
Có tiềm năng.
Để lôi kéo.
Tham gia đánh bạc.
Là các đối tượng.
Chạy quảng cáo.
Và các hình thức.
Các trang mạng xã hội.
Của những người nổi tiếng.
Những cái hot girl.
Những cái mạng xã hội.
của những người
Nhiều người theo dõi.
Và chạy quảng cáo.
Để mời gọi.
Nhiều khách hàng.
Và cái thứ tư.
Là các đối tượng.
Điều hành đường dây.
Tổ chức đánh bạc.
Thường là sử dụng.
Các fanpage.
Và các live stream.
Lậu bóng đá.
Liên hệ để đặt quảng cáo.
Để lôi kéo khách hàng.
Tham gia đánh bạc.
Có một thực tế.
Mà nhiều người quan tâm.
Đó chính là.
Chân dung các ông trùm.
Đứng ra điều hành.
Tổ chức đường dây đánh bạc trực tuyến.
Với những số tài sản.
Và cuộc sống xa hoa.
Mới đây nhất là.
Ông trùm đường dây đánh bạc trực tuyến.
Nguyễn Minh Thành.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu.
Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã bị công an Hà Nội bắt giữ.
Nguyễn Minh Thành khai nhận.
Ban đầu nhóm chỉ kiếm được khoảng 100 triệu đồng một tháng.
Xong từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2021.
Doanh thu từ game bài.
Tăng đột biến.
Lên tới gần chục tỷ đồng một tháng.
Cơ quan công an đã thu giữ.
Ba xe ô tô.
Trong đó có nhiều xe hạng sang.
Hơn 9 tỷ đồng tiền mặt.
Ba bộ trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng đã phong tỏa.
Các tài khoản ngân hàng.
Với số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Kê biên tài sản 6 căn hộ.
Vâng, như vậy thưa đồng chí.
Thì có thể phải chăng là các ông trùm.
Đứng ra tổ chức điều hành các đường dây đánh bạc.
Đã có những thủ đoạn nào để can thiệp?
Vào các kết quả của các game bài.
Và từ đó đồng chí có đưa ra.
Cái khuyến cáo gì tới người dân?
Khi tham gia vào các trò đỏ đen trên không gian mạng?
Qua công tác.
Đấu tranh triệt phá.
Các chuyên án về các game bạc.
Đánh bạc trực tuyến ở trên mạng.
Thì là khi mà các đối tượng.
Tổ chức điều hành để lôi kéo được con bạc ấy.
Thì các đối tượng điều hành đường dây này.
Thì có hoàn toàn có thể can thiệp.
Điều chỉnh kết quả.
Các ván game bài.
Mà các người chơi tham gia.
Để can thiệp vào cái.
Kết quả của những lần chơi.
Của quân bạc.
Thì là các đối tượng sử dụng.
Là thứ nhất là cái bộ phận.
Là bộ phận vận hành game.
Thì bộ phận này.
Thì có người ta sẽ.
Có những cái công cụ để theo dõi.
Người chơi đặt ván tiền lúc nào.
Và đặt cửa như nào và đặt bao nhiêu tiền.
Và thứ hai là.
Là các bộ phận.
Về vận hành game sẽ có.
Những cái công cụ.
Để điều chỉnh.
Kết quả tự động.
Theo cái số tiền đặt cọc hoặc tự động.
Xét kèo theo cái ý muốn của cái người vận hành.
Và cái thứ ba là.
Các đối tượng vận hành game sẽ sử dụng.
Một cái hệ thống.
Là cái bót tay và bót máy.
Để trực tiếp tham gia đánh bạc.
Với người chơi.
Nên cái việc mà tham gia đánh bạc.
Thì là cái việc quyết định thắng thua.
Là do các nhà cái.
Khi mà các con bạc tham gia đánh bạc.
Thì sau nhiều lần thua.
Sẽ để cho con bạc.
Cũng một số lần thắng.
Để tạo niềm tin cho các con bạc.
Là có thể gỡ lại được.
Và tiếp tục tham gia đánh bạc.
Dẫn đến việc khuynh gia bại sản.
Và dẫn đến hệ lụy.
Của các loại tội phạm khác.
Tôi đưa khuyến cáo đối với người dân là.
Là tất cả các hình thức.
Đánh bạc đều là vi phạm pháp luật.
Và với các game bài trực tuyến ấy.
Thì là cái việc.
Các tổ chức điều hành.
Đường dây quản lý đánh bạc.
Thì là hoàn toàn có thể can thiệp.
Vào việc đánh thắng thua của người chơi.
Vì vậy là người chơi cần cảnh giác.
Và nhận biết đâu là các trò chơi trực tuyến.
Hợp pháp và đâu là cái trò chơi đánh bạc trá hình.
Để không xa vào.
Cái trò đỏ đen.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn những thông tin.
Đồng chí vừa trao đổi cùng khán giả truyền hình ANTV.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin về phương thức thủ đoạn.
Của các đường dây tội phạm tổ chức đánh bạc.
Trên không gian mạng do điều tra viên.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa cung cấp.
Chính là lời cảnh tỉnh tới những ai còn có ý định.
Tham gia vào các trò đỏ đen trên không gian mạng hiện nay.
Và chúng tôi xin được nhấn mạnh một lần nữa.
Là cờ bạc trên mạng hiện nay.
Đang có sự biến tướng rất tinh vi.
Nhưng mà dù dưới hình thức nào thì đây cũng là hành vi.
Vi phạm pháp luật và việc thắng hay thua.
Thì đều do chính các đối tượng điều hành đường dây quyết định.